Ngày 26 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389 quốc gia phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường.
Và Ban chỉ đạo 389 tp Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết một năm thực hiện kế hoạch 15 về việc phối hợp.
Nắm tình hình, xác minh, xử lý thông tin hoạt động buôn lậu tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một năm triển khai kế hoạch, từ ngày 21 tháng 5 năm 2019, Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Tổng cục Quản lý Thị trường và Ban chỉ đạo 389 tp Hcm đã quán triệt nghiêm túc, xây dựng kế hoạch triển khai.
Chỉ đạo, tổ chức lực lượng chủ động nắm tình hình, xác minh thông tin, tiến hành kiểm tra.
Xử lý các vụ việc vi phạm trên địa bàn trọng điểm tp hcm, góp phần kiểm soát tình hình chung.
Công tác đấu tranh đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
phát hiện thu giữ hơn một đồng

Xử phạt vi phạm hành chính, truy thu thuế gần 7 tỷ đồng.
Thông qua công tác phối hợp, các đơn vị tp hcm đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Tổ chức lực lượng nắm tình hình, xác minh thông tin, tiến hành kiểm tra.
Xử lý nhiều vụ vi phạm, đặc biệt trên các địa bàn trọng điểm.